Sau 4 ngày xét xử liên tục, chiều ngày 24 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La trình bày bản luận tội với 12 bị cáo trong vụ án gian lận thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La đánh giá hành vi của các bị cáo là rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tuyên phạt các bị cáo về tội nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga tổng cộng 23 đến 25 năm tù, Lò Văn Huynh tổng cộng 23 đến 25 năm tù, Cầm Thị Bun Sọn tổng cộng 9 đến 11 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, bị cáo Trần Xuân Yến 7 đến 8 năm tù, Đặng Hữu Thủy 6 đến 7 năm tù, Đỗ Khắc Hưng 5 đến 6 năm tù, Nguyễn Thanh Nhàn và Đinh Hải Sơn mỗi người 2 đến 3 năm tù.
Về tội đưa hối lộ, Viện Kiểm sát đề nghị phạt các bị cáo Nguyễn Minh Khoa.
Năm tù, Trần Văn Điện 12 đến 13 năm tù, Hoàng Thị Thành và Lò Thị Trường mỗi người 2 đến 3 năm tù.
Ngoài hình phạt tù, Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bổ sung mỗi bị cáo từ 30 đến 50 triệu đồng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, 40 đến 60 triệu đồng về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ.